Thưa quý vị, Bộ Y tế vừa công bố kết quả 3 gói đấu thầu thuốc tập trung quốc gia giai đoạn 2022.
Theo đó, tổng giá trị trúng thầu tập trung đã giảm tới hơn 21% so với tổng giá trị kế hoạch, mức giảm tương đương với 1.300 tỷ đồng.
Và theo ý kiến của đông đảo cư dân mạng thì đây là một con số rất ấn tượng và là một tín hiệu đáng mừng bởi người hưởng lợi chính là bệnh nhân.
Đặc biệt là trong thời gian qua đã xảy ra tình trạng thiếu thuốc, vật tư y tế, hóa chất ở nhiều cơ sở y tế, gây ảnh hưởng đến công tác khám bệnh chữa bệnh và chăm sóc sức khỏe cho người dân.
Danh mục thuốc đấu thầu tập trung quốc gia là những thuốc có tỷ trọng sử dụng lớn về giá trị hoặc số lượng tại các cơ sở y tế.
Và do đó, kết quả đấu thầu sẽ góp phần giảm tình trạng thiếu thuốc tại các địa phương, đặc biệt với các thuốc có số lượng nhu cầu sử dụng lớn.
Theo trung tâm mua.
Sắm tập trung thuốc quốc gia, Bộ Y tế, sau hơn một tháng mở thầu, trung tâm đã lựa chọn 39 nhà thầu hội đủ các yêu cầu về giá, chất lượng và nguồn cung.
Hơn 100 loại thuốc thuộc danh mục thuốc đấu thầu tập trung cấp quốc gia, gồm thuốc điều trị nhiễm khuẩn, thuốc tiêu hóa, thuốc tim mạch, thuốc điều trị ung thư, thuốc điều trị tiểu đường và một số thuốc thiết yếu khác.

Đối với các thuốc có số lượng nhu cầu sử dụng lớn như thuốc kháng sinh, tiêu hóa, tim mạch và thuốc điều trị bệnh tiểu đường.
Suy cho cùng, khi giá thuốc giảm, người được hưởng lợi nhất chính là bệnh nhân, đó là điều đáng mừng nhất.
Có thể có ý kiến băn khoăn không nên duy trì đấu thầu thuốc tập trung quốc gia như hiện nay mà giao tự chủ cho bệnh viện.
Nhưng rõ ràng việc đấu thầu thuốc tập trung mang lại những kết quả rất ấn tượng và là cần thiết.
Không chỉ là kỳ vọng nhanh chóng khắc phục.
Tình trạng thiếu thuốc điều trị, cộng đồng mạng cũng đánh giá cao kết quả đấu thầu khi đã tiết kiệm được hơn 1.300 tỷ đồng.
Nhiều ý kiến cũng bày tỏ mong muốn giá thuốc thấp nhưng đi cùng với đó phải là vấn đề chất lượng thuốc.
Người dân sẽ chỉ thực sự được hưởng lợi khi thuốc tốt, giá thấp.
Một số ý kiến cũng lo ngại và có tâm lý băn khoăn, thuốc và vật tư y tế giá thấp, liệu rằng bệnh nhân có được sử dụng nguồn thuốc chất lượng cao?
Thuốc tốt mà giá thấp thì không còn gì mong muốn.
Đáp ứng được kỳ vọng của nhân dân trong khắc phục tình trạng thiếu thuốc, vật tư y tế.
Tin tưởng là quá trình đấu thầu, Bộ cũng tìm ra được các nhà thầu uy tín để người bệnh được sử dụng các loại thuốc chất lượng với giá thành hợp lý.
Trong đấu thầu thuốc tập trung, giá thành là một chuyện, chất lượng thuốc cũng là một trong những vấn đề mà người dân quan tâm nhất hiện nay.
Bộ Y tế cũng kỳ vọng kết quả đấu thầu thuốc lần này sẽ có ảnh hưởng tích cực đến các hội đồng đấu thầu trên toàn quốc.
Đặc biệt đối với những đơn vị mua sắm tập trung cấp địa phương, góp phần thúc đẩy hoạt động của các đơn vị này nhằm sớm có kết quả đấu thầu và tình trạng thiếu thuốc sẽ sớm được khắc phục.
Đối với các thuốc nằm trong danh mục tổ chức đấu thầu quốc gia, cư dân mạng cũng mong muốn các cơ quan quản lý nhà nước.
Áp dụng các biện pháp hiệu quả để thuốc vào bệnh viện với giá hợp lý, mang lại lợi ích cho người dân.
Cư dân mạng cũng cho rằng bên cạnh việc đấu thầu thuốc tập trung, các cơ sở y tế cũng cần có thêm sự tự chủ, chủ động.
Tiếp tục triển khai các biện pháp khác để khắc phục triệt để tình trạng thiếu thuốc, vật tư y tế, không để kéo dài thêm.
Ảnh hưởng trực tiếp đến việc điều trị, chăm sóc sức khỏe người bệnh.
Trong giai đoạn việc đấu thầu thuốc tập trung gặp khó khăn, kéo dài tình trạng thiếu thuốc, vật tư y tế ở nhiều bệnh viện.
Một số ý kiến cho rằng không nên tiếp tục duy trì việc đấu thầu thuốc tập trung quốc gia.
Mà nên giao quyền tự chủ cho các địa phương, các bệnh viện.
Suy nghĩ của bạn như thế nào về vấn đề này? Hãy chia sẻ và để lại bình luận trên fanpage Truyền hình Công an Nhân dân.